Một ngày so với luật hiện hành. Trong khi đó, Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa đã đạt đồng thuận về gói cứu trợ mới COVID-19 trị giá 900 tỷ đô la.
Mở đường để gói hỗ trợ này sớm được thông qua tại Quốc hội sau nhiều tháng bế tắc.
Gói cứu trợ mới COVID-19 sẽ hỗ trợ 600 đô la cho mỗi người dân Mỹ, trợ cấp 300 đô la một tuần cho mỗi lao động thất nghiệp.
Trong khi đó, nội các Nhật Bản vừa thông qua dự thảo ngân sách cho tài khóa 2021 cao nhất từ trước đến nay.
Với tổng trị giá lên tới 106.610 tỷ yên.
Tương đương với khoảng 1.030 tỷ đô la.
Nếu dự thảo này được Quốc hội thông qua thì đây là năm thứ ba liên tiếp ngân sách thường niên của Nhật Bản vượt ngưỡng 100.000 tỷ yên.
Trong dự thảo ngân sách mới, các khoản chi cho an sinh xã hội sẽ chiếm khoảng 1/3 ngân sách.
Do gia tăng dân số già khiến chi phí chăm sóc sức khỏe và lương hưu tăng cao.
Ngân sách quốc phòng của Nhật Bản cũng tăng cao kỷ lục trong bối cảnh Tokyo nỗ lực tăng cường năng lực.
Trong các lĩnh vực mới như không gian mạng và vũ trụ.
Bên cạnh đó còn có quỹ dự phòng trị giá 5.000 tỷ yên, chủ yếu phục vụ việc ứng phó với đại dịch COVID-19.
Liên bang Nga cần một chương trình quy mô lớn để chuyển đổi kỹ thuật số trong lĩnh vực hành chính công.
Song song với việc tối ưu hóa lực lượng công chức.
Đây là kết luận được đưa ra trong báo cáo của Trường Kinh tế Cao cấp công bố ngày hôm nay.
Báo cáo cho rằng các văn phòng trung ương của 52 cơ quan liên bang có thể tinh giản tới 11% số công chức đang làm việc.
Tức là khoảng hơn
Trong số gần 20.000 người được tuyển dụng thực tế.
Báo cáo lưu ý việc đưa các hệ thống công nghệ thông tin vào quản lý hành chính công cần phải đi kèm với việc cắt giảm các thủ tục thường ngày.
Hiện nay, tỷ lệ này ở các bộ và ban ngành liên bang ở mức trung bình khoảng 30%.
Các chuyên gia đề xuất tinh giản tới 28% số nhân viên, tức là lên đến gần 6.800 người, có tính đến việc giảm các vị trí tuyển dụng. Thưa quý vị.
Bộ Nông nghiệp Đan Mạch cho biết Quốc hội nước này cho phép đào xác 4 triệu con trồn và thiêu hủy do có quan ngại về ô nhiễm môi trường.
Số xác chồn được chôn ở các căn cứ quân sự ở phía tây Đan Mạch bắt đầu trồi lên do lực đẩy từ khí sinh ra trong quá trình phân hủy.
Trồn từng được Đan Mạch phát hiện mang biến thể của virus SARS-CoV-2 và đã lây sang người.
Dự kiến thì công việc này sẽ được tiến hành từ tháng 5 năm sau, khi nguy cơ lây lan virus từ chúng hoàn toàn được loại bỏ.
Vị thông tin về các biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 được phát hiện tại Anh với mức lây nhiễm cao hơn tới 70% so.

ngay từ ngày hôm qua nhiều nước châu âu đã phát hiện các biến chủng mới của virus sars cov hai
Và Hà Lan đã tạm ngưng các chuyến bay nhập cảnh từ Anh nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch COVID-19.
Dự kiến trong ngày hôm nay, EU cũng sẽ tổ chức cuộc họp khẩn để đưa ra biện pháp ứng phó chung đối với mối đe dọa mới này.
Chỉ trong ngày 20 tháng 12, biến thể mới của virus SARS-CoV-2 được ghi nhận ở nhiều nước ngoài Anh, gồm 9 trường hợp tại Đan Mạch, một trường hợp tại Italia, một ở Hà Lan và một ở Australia.
từ ngày hôm qua đức hà lan năm trong các nước ngoài anh đã phát hiện các biến thể mới của virus sars cov hai
Những nước đầu tiên ngừng mọi chuyến bay đến và đi từ Vương quốc Anh. Pháp ngay lập tức áp đặt lệnh cấm nhập cảnh đối với du khách đến từ Anh bằng đường hàng không, đường biển và đường bộ.
Italia và Áo cũng thông báo đình chỉ các chuyến bay với Anh, trong khi Hy Lạp yêu cầu tất cả các du khách đến từ Anh phải cách ly bắt buộc trong ít nhất một tuần.
Như vậy, đường hàng không và đường biển ra vào nước Anh đều bị phong tỏa.
Chúng ta phải kiểm soát tình hình do biến thể mới lây nhanh hơn.
Nó rất khó kiểm soát.
Nước Anh cũng đã khẩn cấp phong tỏa thủ đô London và vùng lãnh thổ Đông Nam.
Sau cuộc họp bất thường ngày hôm qua, Thủ tướng Anh Boris Johnson thông báo hủy kế hoạch nới lỏng hạn chế dịp Giáng sinh.
Người dân tại những vùng bị áp dụng các biện pháp hạn chế sẽ phải ở yên trong nhà, hạn chế ra ngoài đường.
Người dân sống ở những khu vực khác sẽ chỉ được gặp người thân trong một ngày thay vì 5 ngày trong dịp nghỉ lễ Giáng sinh như kế hoạch ban đầu.
Virus thì không ngừng tiến hóa khi lây nhiễm trong cộng đồng.
Một vài loại virus có khả năng biến đổi cao hơn bình thường và đây cũng là lý do mà một số nước cần tiêm phòng cúm mới mỗi năm.
Biến chủng mới nhất vừa được phát hiện ở Anh đang đặc biệt gây nhiều lo ngại.
Trong khi các nhà khoa học lại chưa thể xác định được về hiệu quả của các loại vaccine hiện nay.
Ngày càng có thêm bằng chứng cho rằng virus.
Corona đang đột biến để kháng thuốc hoặc đối phó với hệ miễn dịch của con người.
Một số biến chủng virus corona còn kháng lại cả biện pháp điều trị bằng kháng thể.
Chủng biến thể mới được phát hiện với khả năng lây lan cao hơn 70% so với chủng virus cũ.
Tuy nhiên, hiện chưa có dữ liệu cho thấy chủng virus mới này làm tăng nguy cơ mắc bệnh hoặc tăng tỷ lệ tử vong.
Chưa có biến thể nào của virus SARS-CoV-2 kháng lại được các loại vaccine hiện có.
Loại biến thể của virus SARS-CoV-2 tại Anh rất khó có thể kháng lại khả năng miễn.

Giữa bối cảnh tăm tối của đại dịch COVID-19 thì hàng trăm người dân Tây Ban Nha đã tìm cách đem lại may mắn cho mình bằng cách đi mua xổ số.
Dù phải chờ đợi đến 2 tiếng rưỡi dưới thời tiết giá lạnh, hàng trăm người dân vẫn cố gắng để xếp hàng mua vé số dịp Giáng sinh tại cửa.
Hàng bán xổ số được coi là may mắn nhất của đất nước Tây Ban Nha.
Nhóm nhân viên an ninh đã phải rất vất vả để bảo đảm mọi người tôn trọng giãn cách xã hội khi xếp hàng bên ngoài Dona Manolita.
Một kiosk ở trung tâm Madrid đã bán vé số Giáng sinh trong hơn 100 năm qua.
Đó là một giấc mơ cuối năm nay, mọi người muốn bỏ lại sau lưng khổ sở, nghèo đói.
Mỗi người có một mong muốn khác nhau, một số muốn mua nhà, một số lại muốn giúp đỡ gia đình.
Xổ số Giáng sinh của Tây Ban Nha được gọi là El Gordo có từ năm 1812 với quy tắc cho phép bán nhiều lần một số.
Dẫn đến có nhiều vé trúng thưởng ở nhiều thị trấn hoặc thành phố khác nhau.
Giải xổ số này là của nhà nước và nhằm mục đích từ thiện.
Năm nay, việc mua vé số mang lại hy vọng cho nhiều người Tây Ban Nha khi người dân nước này chịu nhiều ảnh hưởng về kinh tế.
Do các quy định cách ly và phong tỏa trong bối cảnh phức tạp của dịch covid.
Tôi luôn nghĩ đến khoảnh khắc mình sẽ nhận được giải thưởng. Hãy hy vọng và tôi hạnh phúc vì điều đó.
Việc mua xổ số được coi là một sự kiện lớn trong mùa lễ hội tại Tây Ban Nha.
Gia đình, bạn bè và đồng nghiệp thường cùng nhau mua xổ số và hồi hộp chờ đợi vận may vào ngày 22 tháng 12.
Năm 2019, người dân Tây Ban Nha đã dành hơn 2,9 tỷ euro để mua xổ số với hy vọng trúng số.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.